Thưa quý vị, vào sáng ngày hôm nay tại trụ sở Trung ương Đảng đã khai mạc hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 13.
Tại hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ bàn về các nội dung như đề cương các văn kiện trình Đại hội 14 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội 14 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã phát biểu khai mạc phiên họp.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, theo kế hoạch, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng sẽ diễn ra vào đầu năm 2026.
Tổng Bí thư cũng cho biết thời gian qua, thực hiện nghị quyết Đại hội Trung ương 8 khóa 13.
Tiểu ban Kinh tế Xã hội và Tiểu ban Điều lệ Đảng đã khẩn trương nghiêm túc chuẩn bị dự thảo đề cương.
Báo cáo chính trị, báo cáo kinh tế xã hội, báo cáo xây dựng Đảng và thi hành điều lệ Đảng.
Xin ý kiến Bộ Chính trị tiếp tục hoàn thiện để trình Trung ương xem xét cho ý kiến tại hội nghị này.
tổng bí thư nguyễn phú trọng nêu rõ theo kế hoạch đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ mười bốn của đảng sẽ diễn ra vào đầu năm hai nghìn hai mươi sáu
Trong quá trình xây dựng các văn kiện đã được nêu trong các dự thảo đề cương chi tiết, báo cáo chính trị và các tờ trình của tiểu ban văn kiện. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng cũng yêu cầu trong quá trình thảo luận.
Cần làm rõ tính chất, mục tiêu, yêu cầu và phạm vi của mỗi báo cáo và mối quan hệ giữa các báo cáo.
Trong đó báo cáo chính trị là văn kiện trung tâm của đại hội, có nhiệm vụ tiếp tục cụ thể hóa cương lĩnh của Đảng.
Nội dung của báo cáo chính trị phải mang tầm khái quát cao, những vấn đề về quan điểm.
Đường lối, chủ trương, chính sách của Đảng trên các lĩnh vực của đời sống.